năm mươi sáu mươi thậm chí trên một trăm linh triệu đồng một mét vuông
Đó là giá các căn hộ chung cư cũ đang được giao bán trên các trang web môi giới bất động sản trực tuyến.
Cao hơn cả phân khúc trung cư trung và cao cấp.
Dù những căn chung cư này được xây dựng đã lâu, diện tích nhỏ, thiếu tiện ích sinh hoạt và hầu hết đều đã xuống cấp.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, cùng với cơn sốt của thị trường chung cư nói chung.
Trung cư, tập thể cũ tại Hà Nội nay bỗng nhiên được nhiều người quan tâm, kéo theo giá bán tăng lên từng ngày.
Đặc biệt, ở một số khu vực trung tâm như Ba Đình, Đống Đa, giới đầu tư đang săn lùng tìm mua nhà cũ.
Chờ cải tạo để được đền bù giá cao, tạo ra những cơn sốt giá cho phân khúc này.
Diện tích nhỏ, thiếu tiện ích sinh hoạt và xuống cấp.
Tuy nhiên, những căn hộ như thế này vẫn đang được giao bán với giá ngang với các khu chung cư chung, thậm chí cao cấp.
Các cái chung cư cũ của Hà Nội hiện nay thì đều ở cái vị trí vàng.
Thuận tiện cho việc đi lại và học tập trong cái điều kiện mà hệ thống giao thông của Hà Nội nó khủng khiếp như hiện nay.
Thứ hai nữa là cái tính khan hiếm. Đấy, một trong đặc điểm của bất động sản là cái tính khan hiếm.
Thì các cái chung cư cũ đấy thì những cái sản phẩm bất động sản mà có vị trí địa lý tương tự như là chung cư cũ nhưng không có.
Cho nên cái nhu cầu thì người ta vẫn.
thứ ba nữa là phân khúc

Phân khúc nhà chung cư hiện nay ở Hà Nội là rất hot, cho nên nó cũng đặt trong cái bối cảnh như vậy, chung cư cũ nó cũng nằm trong cái vấn đề như vậy.
Đặc biệt, sau khi thành phố Hà Nội khởi động lại kế hoạch cải tạo các khu chung cư cũ.
Nhiều căn tại các khu vực trung tâm như Ba Đình, Đống Đa đang được giới đầu tư đang săn lùng.
Chờ cải tạo để được đền bù với giá cao.
Nếu nhìn tổng thể thì giá trị của cái bề nổi của các chung cư đó không đáng kể.
Thậm chí là cũ nát rồi, sập sệ, sắp đổ.
Nhưng mà cái vị trí của nó là vị trí đất vàng.
Và chính cái vị trí này nó quyết định cái giá của chung cư cũ vì giá đắt là như vậy.
Hơn nữa, thành phố Hà Nội đang có cái chủ trương là xã hội hóa đầu tư.
Cho phép dự án để tái định cư tại chỗ với sự đồng thuận của người dân chủ các cái chung cư này.
Đây cũng là lợi thế nó vượt trội so với các cái chung cư cao cấp khác.
Và giá của nó vì thế cũng trở nên đắt đỏ.
Theo cái nguyên tắc mà chúng ta đang có hiện nay.
Thì cái việc mà có một cái căn hộ chung cư ở đó dứt khoát sẽ được đền bồi một cái căn hộ.
Có cái diện tích tương xứng hoặc rộng hơn.
Rất nhiều người sẵn sàng bỏ tiền để mua các cái chung cư sập xệ đó.
Với cái hy vọng rằng khi mà sửa chữa, xây mới.
Họ sẽ có một cái chung cư cao cấp.
Với cái diện tích bằng hoặc cao hơn cái diện tích đang có.
Thực tế tại các căn hộ trung cư cũ, diện tích thường rất nhỏ.
Trong quá trình sinh sống, các hộ dân đã cơi nới thêm.
Mà phần này lại không nằm trong diện tích được cấp theo sổ đỏ.
Không được xem xét khi chuyển nhượng.
Hoặc bồi thường trong dự án cải tạo. Vì vậy, người mua cần phải cân nhắc kỹ về điều kiện và tiện ích sinh hoạt.
Thì bao giờ nó phải có độ khấu hao. Đấy. Nếu như mà nhà ở riêng lẻ thì không đặt ra vấn đề, nhưng nhà chung cư, chung cư tức là.

Bởi một cái lực lượng đầu cơ trên thị trường.
Người ta thổi giá lên, làm đẩy giá lên.
Nó không thực.
Cho nên là tôi cho rằng là.
Trong cái thời gian tới.
Thì nhà nước phải nỗ lực tổng thể các cái giải pháp.
Thì mới có thể giải quyết được.
Chứ nếu không thì đúng là thị trường.
Chúng ta thấy là cao một cách vô lý so với thu nhập của người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Phân khúc chung cư tại Hà Nội đang liên tục thiết lập mặt bằng giá mới.
Do thị trường thiếu nguồn cung.
Đặc biệt là phân khúc thứ cấp và sơ cấp.
Những khu chung cư tập thể cũ ở những khu đất vàng.
Cũng vì thế có giá tăng cao.
Dù vậy, có thể thấy giá này hiện đã được đẩy lên mức không tương xứng.
Khi giới đầu tư đang săn lùng tìm mua nhà cũ.
Chờ cải tạo để được đền bù giá cao.
Trong khi những người dân có nhu cầu ở thực.
Thì lại khó có thể mua được.